Thời gian gần đây tại Thái Nguyên đã xảy ra nhiều vụ cướp tài sản của các đôi nam nữ ở khu vực khuôn viên vườn hoa đối diện với cổng nhà máy điện tử Samsung thuộc phường Đồng Tiến, thị xã Phổ Yên.
Sau gần một tuần tiến hành các biện pháp điều tra, Công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên đã làm rõ và bắt giữ được hai đối tượng gây ra các vụ cướp trên.
Đây là khu vực liên tục xảy ra các vụ cướp tài sản trong khoảng thời gian từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 15 tháng 11 năm 2015.
Các vụ cướp xảy ra vào ban đêm, thời điểm vắng người qua lại, không có đèn chiếu sáng.
Bị hại chủ yếu là công nhân khu công nghiệp Yên Bình, trong đó có cả người nước ngoài.
Đối tượng rất manh động, sử dụng dao khống chế, đe dọa các đôi nam nữ ngồi tâm sự rồi cướp tài sản, sau đó tẩu thoát.
Qua sàng lọc và rà soát các đối tượng thì trong một thời gian dài thì chúng tôi đã phát hiện ra hai cái đối tượng là có cái biểu hiện nổi.
Bất minh về kinh tế, bất minh về thời gian, đặc biệt là không có công ăn việc làm nhưng vẫn có tiền ăn tiêu xài.
Sau khi mà đã thu thập được những cái tài liệu chứng cứ và những cái vật chứng dấu vết ở tại hiện trường.
Xác định rằng là hai cái đối tượng này là hiểm nghi số 1.
Tôi đã đề xuất lãnh đạo chỉ huy đơn vị triệu tập bắt giữ để đấu tranh.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận là Trần Quốc Dương, trú tại xóm 8, xã Đông Giang, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Và Cù Văn Sơn, trú tại xóm Tích Trung 2, xã Cẩm Nhân, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Bọn chúng đã cùng nhau thực hiện 5 vụ cướp tài sản của các đôi nam nữ tại khu vực đối diện với cổng VIP nhà máy điện tử Samsung.
Số tài sản cướp được gồm 12 chiếc điện thoại di động các loại.
Khoảng 20 triệu đồng. Toàn bộ số tiền này chúng đã sử dụng để ăn chơi và tiêu xài. Đi.

Cùng với đó, người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh tạo sơ hở là điều kiện thuận lợi cho các đối tượng hoạt động phạm tội.